Thưa quý vị và các bạn, hiện nay, nhiều tỉnh thành mặc dù đã và đang thực hiện nghị quyết 128 của chính phủ.
Nhằm đưa cuộc sống người dân trở lại bình thường.
Cùng đó, Bộ Y tế cũng đã ra văn bản hướng dẫn nêu rõ không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân.
Nhưng nhiều tỉnh thành vẫn yêu cầu phải trình giấy xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính.
Tại Hà Nội, các chốt kiểm soát ở cửa ngõ vẫn duy trì việc kiểm tra giấy đi đường, giấy xét nghiệm covid mười chín âm tính.
và giấy tờ tùy thân với người ra vào thủ đô.
Tỉnh Bắc Ninh yêu cầu bắt buộc với người từ nơi khác tới phải có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Bằng phương pháp PCR hoặc test nhanh kháng nguyên trong vòng 72 giờ kể từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm.
Tương tự Bắc Ninh, Bắc Giang cũng yêu cầu phải có loại giấy tờ kể trên.
Ngoài ra, với đối tượng F1 phải thực hiện cách ly y tế tập trung ít nhất đủ 14 ngày.
Người nhập cảnh, người đã được tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín hoặc đã điều trị khỏi covid mười chín.
Thực hiện cách ly tập trung 7 ngày, tiếp tục thực hiện cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày và lấy mẫu xét nghiệm vào ngày thứ bảy.
Trẻ em dưới 5 tuổi có thể cách ly tại nhà, người già yếu, người thiểu năng trí tuệ.
Căn cứ vào điều kiện thực tế của từng địa phương, xem xét quyết định F2 cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú 14 ngày.
Trong khi chờ kết quả xét nghiệm rt pcr.
Trường hợp còn lại thực hiện cách ly tập trung mười bốn ngày, lấy mẫu xét nghiệm sars cov hai bằng phương pháp pcr ít nhất ba lần.
Sau khi hoàn thành cách ly tập trung, tiếp tục cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày tiếp theo.
Đối với f đã điều trị khỏi, cần tiếp tục được cách ly tại nhà.
Tỉnh Thái Nguyên áp dụng theo công văn số 4716, yêu cầu người ngoại tỉnh từ vùng xanh về phải có giấy test nhanh.
Người dân vào thành phố Vinh, Nghệ An vẫn phải trình giấy xét nghiệm SARS cov hai còn hiệu lực.
Nếu chưa tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc giấy chứng nhận là f đã khỏi bệnh.
Trường hợp phiếu báo kết quả hết hiệu lực, người dân bắt buộc phải thực hiện test covid mười chín mới được vào thành phố Vinh.
Người đã tiêm đủ hai mũi vaccine được cho qua chốt.
Ngày mười 4 tháng mười, người các địa phương đến tỉnh Quảng Trị vẫn phải có giấy test nhanh âm tính với sars cov hai.
Người tiêm đủ hai liều vaccine về từ vùng dịch phải cách ly tập trung tối thiểu mười bốn.
Ngày, tỉnh đã ban hành công văn gửi các sở, ngành, địa phương yêu cầu xây dựng kế hoạch thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Theo nghị quyết 128 của Chính phủ, trình Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày 16 tháng 10. Quảng Ngãi kiểm soát nghiêm ngặt, yêu cầu người vào tỉnh lưu trú phải khai báo y tế và có kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Tài xế của xe tải chở hàng hóa phải có kết quả âm tính với SARS cov hai mới được phép lưu thông qua chốt.
Tỉnh An Giang yêu cầu đối với phương tiện vận tải hàng hóa đã đăng ký luồng xanh, tài xế và người đi cùng đã tiêm hai mũi vaccine phòng covid mười chín qua 14 ngày.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 còn hiệu lực theo quy định của ngành y tế, hướng dẫn cho khai báo y tế, không test nhanh tại chốt thì cho vào tỉnh An Giang.
Quy định này áp dụng từ 17 h ngày 13 tháng 10 cho đến khi có thông báo mới.
Bạc Liêu yêu cầu lực lượng chức năng kiểm soát chặt chẽ tất cả các trường hợp người và phương tiện vận chuyển hàng hóa vào tỉnh.
Tất cả mọi người không được di chuyển vào tỉnh nếu không có sự cho phép của Chủ tịch UBND tỉnh, nếu vào tỉnh phải cách ly tập trung hoặc tại cơ sở lưu trú.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát, cuộc sống đang dần trở về trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn hiện hữu.
Mỗi người hãy tự nâng cao ý thức, bảo vệ bản thân và gia đình bằng cách thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Thường xuyên theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật và lắng nghe phản hồi của khán giả.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.